Đại diện một doanh nghiệp cung cấp dịch vụ Internet tại Việt Nam cho biết.
Tuyến cáp quang biển quốc tế APG đã gặp sự cố trên đoạn S17.
Gây mất toàn bộ dung lượng kết nối Internet từ Việt Nam đi quốc tế trên tuyến.
Ngay sau khi phát hiện tuyến cáp quang biển APG gặp sự cố.
Các nhà mạng đã triển khai phương án để điều chuyển lưu lượng.
Sang các hướng cáp đất liền và cáp biển khác.
Hiện nguyên nhân vẫn đang được xác định.
Kế hoạch sửa chữa khắc phục sự cố sẽ được đối tác quốc tế thông báo trong thời gian tới.
Tuyến cáp APG gặp sự cố giữa lúc một tuyến cáp biển khác là AAG cũng đang bị lỗi.
Điều này được đánh giá sẽ gây không ít khó khăn cho các nhà cung cấp.
Trong việc bảo đảm duy trì chất lượng dịch vụ Internet quốc tế cho người dùng.